Hồ Chí Minh đã khẳng định ông Phúc không phải là thành viên của giáo hội.
Không phải người tu hành theo đúng giáo luật của Phật Pháp. Vị luật sư phân tích, ông Phúc xây dựng và tạo cho mình hình ảnh về tu sĩ Phật giáo.
Nhưng lại đưa nhiều thông tin trên mạng đi ngược với giáo lý, giáo luật, lễ nghi của Phật giáo.
Tự tuyên truyền sai về tổ chức khi nhận mình là trụ trì.
Và có cơ sở thực hiện hoạt động tôn giáo là chùa.
Nhưng thực tế không phải.
Đây là hành vi xúc phạm tín ngưỡng tôn giáo theo khoản 3 điều 5.
luật tiếng ngưỡng tôn giáo hai nghìn mười sáu
Theo luật sư, chính hành vi trên dẫn tới dấu hiệu cho thấy.
Ông Phúc đang có nhiều phát ngôn.
Sử dụng hình ảnh tạo thông tin sai sự thật.
Gây hoang mang trong nhân dân về tôn giáo.
Xâm phạm quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức.
Mà cụ thể ở đây là Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Tổ chức tôn giáo theo khoản 12 điều 2.
Luật tín ngưỡng tôn giáo.
Ngoài ra, luật sư nói.
Hành vi của ông Phúc có dấu hiệu vi phạm luật an ninh mạng.
Vi phạm luật tín ngưỡng tôn giáo.
Dựa vào quyền tự do tín ngưỡng, tự do ngôn luận là dấu hiệu để xem xét.
Ông Nguyễn Minh Phúc có hành vi của tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo điều 331 Bộ luật hình sự.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào tạm biệt.